Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đoàn đại biểu cấp cao Duma Quốc gia.
Quốc hội Liên bang Liên bang Nga do Chủ tịch Duma Quốc gia Vyacheslav Viktorovich Volodin dẫn đầu.
Thăm chính thức Việt Nam từ ngày 23 đến ngày 24 tháng 12.
Hôm nay lễ đón chính thức đã diễn ra tại nhà Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì lễ đón.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Tại hội đàm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng và tin tưởng.
Chuyến thăm lần này của Chủ tịch Duma Quốc gia Volodin sẽ thành công tốt đẹp.
Thúc đẩy sự hợp tác đi vào thực chất giữa hai quốc hội cũng như giữa hai nước.
Ngay sau hội đàm, hai chủ tịch sẽ gặp gỡ báo chí, thông báo kết quả của hội đàm và trả lời câu hỏi của phóng viên.
Thông tin chi tiết về cuộc hội đàm và gặp gỡ báo chí, chúng tôi sẽ gửi đến quý vị khán giả trong các bản tin tiếp theo.